Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã diễn ra chương trình giao lưu học sinh sinh viên của 9 trường cao đẳng đại học tìm hiểu về nét đẹp vùng cao.
Hòa trong không khí của Ngày hội Hương sắc vùng cao tại Hà Nội năm 2016, sinh viên của 9 trường đại học như trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc Tây Bắc, trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội, trường Đại học Văn hóa Hà Nội đã tham gia tìm hiểu những nét đẹp bản sắc văn hóa thông qua những trang phục độc đáo do chính các em tự thiết kế.
Trên những ý tưởng từ trang phục và chất liệu của các dân tộc như Mông, Thái, Lô Lô.
Ngoài ra các em còn được tìm hiểu những phong tục tập quán thông qua việc trả lời các câu hỏi về văn hóa các dân tộc.
Đây sẽ là sân chơi bổ ích cho học sinh, sinh viên tìm hiểu một cách sâu sắc về những nét đẹp truyền thống văn hóa của các dân tộc vùng cao.
Người dân thủ đô và những du khách phần nào cũng sẽ hiểu thêm về những phong tục tốt đẹp của các dân tộc miền núi phía Bắc.